Không còn tiền sinh hoạt, lo lắng bệnh dịch bùng phát khi các địa phương phía Nam nới lỏng giãn cách.
Nhiều người chạy xe máy cả nghìn cây số về quê.
Trong những ngày qua, hàng nghìn lao động từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đã đổ về miền Tây.
Khi các tỉnh thành này nới lỏng giãn cách từ ngày
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước làm việc tại bốn tỉnh thành nói trên.
Trong đó 2,1 triệu người muốn về quê.
Trước áp lực người sống ở các tỉnh Đông Nam Bộ tự về quê rất đông.
Nhiều tỉnh miền Tây đang quá tải về khả năng cách ly tập trung, nguy cơ lây lan dịch.
Trước đó vào cuối tháng 7, dòng người từ các tỉnh phía Nam cũng chạy xe máy về các tỉnh miền Trung.
Tại trạm kiểm soát y tế dưới chân đèo Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đa số người đi xe máy ở các tỉnh Bắc Trung Bộ trở ra.
Sau quãng đường dài, nhiều người vừa đến trạm đã tìm bóng cây nằm nghỉ.
Cảnh sát giao thông phát cơm, nước uống cho người dân.
Một đội thiện nguyện ở thị trấn Lăng Cô hỗ trợ sửa chữa xe máy miễn phí cho những người có nhu cầu.
Thiếu tá Huỳnh Tuế, đội trưởng cảnh sát giao thông huyện Phú Lộc cho biết.
Trong sáng ngày 4 tháng 10, đơn vị tiếp nhận gần 3 người dân đi xe máy, chia thành nhiều đợt.
Cảnh sát giao thông đã bố trí xe dẫn đường cho đoàn người từ thị trấn Lăng Cô đến huyện Hải Lăng.
Tỉnh Quảng Trị và bàn giao cho lực lượng chức năng của tỉnh bạn.
Ông Đặng Hữu Phúc, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Người lao động đi xe máy về quê bởi thu nhập người dân không có khi mất việc làm, tiền trang trải cuộc sống không còn. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.